Đoàn công tác của Bộ Y tế vừa có buổi làm việc với Sở Y tế Bình Thuận.
Và kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn.
Đoàn đã đến kiểm tra thực tế tại xã Phong Nẫm, thành phố Phan Thiết.
Bình Thuận hiện là địa phương có số ca mắc bệnh sốt xuất huyết cao.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 1.187 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Số ca mắc tăng 2,3 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Bệnh có chuyển biến phức tạp và bắt đầu tăng cao từ tháng 7, 8.
Toàn tỉnh có 159 ổ dịch.
Số ca mắc bệnh phân bố tại 101 trên 127 xã phường.
Trong đó tập trung nhiều nhất tại các huyện Hàm Thuận Bắc, Đức Linh, Phan Thiết, Bắc Bình.
Qua kiểm tra, đoàn đã đánh giá cao công tác chủ động phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết của ngành y tế địa phương.
Mặc dù chỉ số mật độ muỗi và lăng quăng tại các hộ dân vẫn còn nhiều.
Tuy nhiên, người dân đã ý thức được việc phòng bệnh sốt xuất huyết từ muỗi và long quăng.
Thời điểm này là đầu mùa mưa và cũng bắt đầu mùa cao điểm xảy ra dịch sốt xuất huyết hàng năm.
Sở Y tế Bình Thuận dự báo tình hình sốt xuất huyết trong 4 tháng cuối năm sẽ tiếp tục tăng cao và có nguy cơ lan rộng.
Vì vậy, trong thời gian tới, tỉnh sẽ tiếp tục giám sát, phát hiện sớm các ổ dịch, khoanh vùng nguy cơ để xử lý triệt để.